Công an các đơn vị địa phương bám sát các chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước và các nghị quyết chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an, nêu cao tinh thần trách nhiệm trong công tác phòng chống tội phạm, kịp thời phát hiện, động viên, khuyến khích, nhân rộng các cách làm hiệu quả trong công tác phòng chống tội phạm tại các địa phương.
Đồng chí Bộ trưởng nhấn mạnh, thời gian tới, công tác nghiệp vụ cơ bản vẫn là vấn đề có ý nghĩa xương sống, là điểm đột phá phải tập trung chấn chỉnh và thực hiện thật tốt.
Các đơn vị nghiệp vụ của Bộ phải thể hiện rõ vai trò đầu tàu, chủ động nắm, dự báo tình hình, giải quyết kịp thời những vấn đề bức xúc nổi lên về tội phạm, tăng cường ứng dụng khoa học kỹ thuật, phục vụ phòng ngừa, đấu tranh chống tội phạm.
Cục Khoa học Chiến lược và Lịch sử Công an cùng các học viện nhà trường trong Công an Nhân dân tập trung đẩy mạnh công tác nghiên cứu chiến lược, nghiên cứu khoa học, lý giải những vấn đề về thực tiễn để tìm ra các giải pháp lâu dài gắn với xây dựng lực lượng công an nhân dân hiện đại vào năm 2000.
Còn vào chiều qua tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị về công tác kiểm tra giám sát lĩnh vực kế hoạch tài chính, hậu cần, kỹ thuật năm 2021.
Tham dự hội nghị có các đồng chí đại diện lãnh đạo một số đơn vị thuộc bộ, chủ nhiệm Ủy ban kiểm tra, bộ phận thường trực Ủy ban kiểm tra các đơn vị khối kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật.
Báo cáo tại hội nghị nêu rõ.
Công tác kiểm tra giám sát tại các đơn vị khối kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật năm 2020 đã bám sát chương trình, kế hoạch công tác kiểm tra giám sát năm 2020 của Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương và của Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Đảng ủy, Ban Thường vụ Đảng ủy, Ủy ban kiểm tra các đơn vị khối kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật đã nhận thức đúng đắn về vị trí, vai trò của công tác kiểm tra giám sát, từ đó nghiêm túc chấp hành các quy định. Đảng ủy các đơn vị thường xuyên quan tâm, chỉ.
Đạo sát sao, chặt chẽ công tác kiểm tra, giám sát, góp phần xây dựng Đảng bộ trong sạch, vững mạnh, hoàn thành các chương trình, kế hoạch kiểm tra, giám sát đã đề ra.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn ghi nhận những kết quả đóng góp của công tác kiểm tra, giám sát, thi hành kỷ luật Đảng trong xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng của các đơn vị, hệ lực lượng kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật công an nhân dân.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ trọng tâm năm 2021, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương chủ trì phối hợp với các đơn vị liên quan xây dựng chương trình, đề xuất lãnh đạo bộ tổ chức các lớp tập huấn, Tiếp tục 29 ngày hôm qua nhé. bồi dưỡng nghiệp vụ công tác kiểm tra, giám sát đối với các đơn vị khối kế hoạch, tài chính, hậu cần, kỹ thuật, có nội dung, mục đích cụ thể, hình thức, cách làm đảm bảo hiệu quả, góp phần nâng cao năng lực công tác. Các

Và tiến tới công bố danh sách chính thức người ứng cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và Hội đồng Nhân dân nhiệm kỳ 2021-2026.